Thưa quý vị, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 tới đây, người sử dụng xe không có giấy tờ chuyển nhượng.
Sẽ không được làm thủ tục đăng ký xe sang tên. Như vậy là 31 tháng 12 tới sẽ là hạn chót giải quyết đăng ký sang tên.
Cho những trường hợp xe đã qua nhiều người sở hữu nhưng thiếu hoặc là không có giấy tờ sang tên.
Để làm thủ tục này, người đang sử dụng xe cần đến các cơ quan quản lý hồ sơ đăng ký xe.
Xuất trình giấy tờ theo quy định, ghi rõ quá trình mua bán giao nhận xe hợp pháp.
Cam kết về nguồn gốc xuất xứ của xe và nộp giấy tờ như giấy chứng nhận đăng ký.
Biển số xe theo quy định, giấy tờ chuyển quyền sở hữu của người đứng tên trong giấy chứng nhận đăng ký xe.
Và giấy tờ chuyển quyền sở hữu của người bán cuối cùng nếu có.